Do kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài lại vào đúng đợt rét kỷ lục trong nhiều năm qua. Vì vậy, mỗi ngày đã có hàng chục ngàn lượt khách du lịch đến với khu du lịch quốc gia Sapa với mong muốn là được thưởng thức cái lạnh đặc trưng và chờ đón tuyết rơi.
Một trong những điểm đến hấp dẫn của du khách khi đến Sapa đó là đỉnh Phan Xipang hùng vĩ. Hàng nghìn du khách đã chọn nơi đây là nơi để có thể chào đón năm mới.
Là một trong những du khách chọn đỉnh Phan Xipang để chào đón năm mới, anh Phan Lương Đăng không khỏi bất ngờ bởi thời tiết và không khí năm mới tại đây.
Anh Đăng cho biết là người miền Nam ít có cơ hội được thưởng thức cái lạnh đặc trưng như thế này, lại ở trên nóc nhà Đông Dương nên cảm thấy vô cùng thích thú và đặc biệt.
Hôm nay là mình đi theo cái đoàn của công ty của mình là đón năm mới ở đỉnh Phan Xi Păng, Sapa.

Nhưng mà nói chung là cái cảm giác được lên trên này chụp hình được với nhau và cái đỉnh cao nhất của cái Việt Nam mình, nóc nhà Đông Dương là một cái rất là phấn khởi. Theo ước tính sẽ có khoảng 46.000 du khách đến với Sapa dịp nghỉ năm mới này.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách, huyện Sapa đã tăng cường lực lượng chức năng, bảo đảm an toàn giao thông, vệ sinh thực phẩm và kiểm soát giá cả theo quy định.
Tôi chưa được đi bao giờ, tôi muốn trải nghiệm một cuộc trải nghiệm mới nơi.
Đây là nơi gặp gỡ ở đất trời và cảm giác rất là phiêu du.
Tôi cảm thấy cái cảm giác mà tôi chưa bao giờ được cảm giác, tôi chưa bao giờ thấy.
Tôi rất thích không khí đón năm mới trên này là rất là vui.
Mặc dù thời tiết không thuận lợi, nhưng có thể thấy được đón Tết tại nơi được ví như gặp gỡ của đất trời.
Đã mang đến một bầu không khí vô cùng khác lạ và đặc biệt với những ai có mặt tại đây trong những ngày này.
Mọi người cùng chào đón năm mới trong màn sương mờ ảo, giữa cái lạnh đã thành thương hiệu của phố núi Sapa.